Đoàn công tác của Bộ Chính trị do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Ngoại giao để công bố triển khai kế hoạch kiểm tra công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nghị quyết số 18 và số 26 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tham dự buổi làm việc có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai cho biết đây là đợt công tác nhằm thực hiện chủ trương chung của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư về tăng cường kiểm tra việc thực hiện các nghị quyết của Đảng tại các cơ quan đơn vị địa phương.
Cụ thể là hai nghị quyết hết sức quan trọng, nghị quyết số 26 và nghị quyết số 18.
Đồng chí Phạm Bình Minh khẳng định, qua đợt công tác này sẽ là dịp để Bộ Ngoại giao xác định rõ hơn những mặt mạnh có thể phát huy.
Cũng như những điểm cần được đẩy mạnh trong thời gian tới, bảo đảm sự phối hợp chặt chẽ giữa các cấp.
Các ngành trong triển khai các nghị quyết của Trung ương.
Trên tinh thần đó, Bộ Ngoại giao sẽ phối hợp chặt chẽ với đoàn công tác để đạt kết quả cao nhất.